Tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao.
Áp dụng thành công mô hình sản xuất nông nghiệp trong nhà màng, nhà lưới.
Đã mang lại hiệu quả kinh tế tăng gấp nhiều lần so với cách làm thủ công.
Giảm được công lao động, cho ra các loại cây giống khỏe mạnh.
Không mang mầm sâu bệnh để cung cấp cho thị trường.
Gia đình anh Nguyễn Tuấn Anh ở xã An Lâm, huyện Nam Sách hiện canh tác trên diện tích 5 hectare.
Trong đó, dành hơn một mẫu đất để trồng các loại cây trong nhà màng.
Chủ yếu trồng các loại dưa như dưa lưới, dưa chuột Hà Lan, dưa chuột Nhật.
Mùa đông trồng các loại cà chua, ớt.
Cùng với việc trồng cây trong nhà màng là công nghệ tưới tự động.
Nên dù mới áp dụng công nghệ cao vào sản xuất từ năm hai nghìn mười.
Nhưng đã cho ra những sản phẩm vượt trội.